Trương và Trâm đã bị bắt giam về tội tham ô tài sản. Thưa quý vị và các đồng chí, do thiếu công ăn việc làm và do mong muốn tìm được việc làm nhàn hạ nhưng có thu nhập cao nên từ nhiều năm nay, nhiều người dân ở huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Tuy nhiên, vì thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin, nghe theo những lời đường mật của những kẻ môi giới, nhiều lao động rơi vào cảnh sống chui lủi, trốn tránh pháp luật, đôi khi làm mất cả mạng sống.
Và để giải quyết triệt để tình trạng này, ngoài việc tuyên truyền, nâng cao ý thức hiểu biết để người dân không bị kẻ xấu lôi kéo dụ dỗ, thì việc tạo điều kiện cho người dân làm ăn, phát triển kinh tế, có thu nhập ổn định tại địa phương cũng chính là một cách làm hiệu quả thiết thực nhất để ngăn chặn tình trạng xuất cảnh trái phép qua biên giới tìm việc làm.
Thưa quý vị và các đồng chí, vào sáng ngày hôm nay, Văn phòng Trung ương Đảng chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức lễ đón nhận huân chương sao vàng cho lực lượng chuyên gia Việt Nam đã giúp cách mạng Campuchia giai đoạn 1979-1989.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và phát biểu tại buổi lễ. Cùng dự có ngài Ốc Sophie, đại biện lâm thời Đại sứ quán Vương quốc Campuchia tại Việt Nam, cùng cán bộ đại sứ quán.
Về phía Bộ Công an, tham dự buổi lễ.
Có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 10 năm từ năm 1979 đến năm 1989, Đảng và Nhà nước ta đã cử gần 3,5 vạn cán bộ sang giúp nước bạn Campuchia.
Ngay sau ngày đánh đổ chế độ diệt chủng Pol Pot Ieng Sary, ta đã khẩn trương giúp bạn thành lập Hội đồng Nhân dân Cách mạng Campuchia, xây dựng được lực lượng quân đội cách mạng đã sát cánh cùng quân tình nguyện Việt Nam, chiến đấu dũng cảm, ngăn chặn quân diệt chủng Pol Pot quay trở lại.
Giúp bạn đào tạo bồi dưỡng cán bộ công an các cấp và lực lượng công an biên phòng đủ sức đảm nhận nhiệm vụ quản lý biên giới và an ninh của đất nước, nhanh chóng khôi phục lại các nhà máy, đẩy mạnh sản xuất nông nghiệp.
Phát biểu tại lễ đón nhận huân chương sao vàng, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng nhiệt liệt chúc mừng các đồng chí chuyên gia Việt Nam nhân niềm vui, niềm vinh dự to lớn này.

Được nhân loại tiến bộ ghi nhận. Không gì có thể xuyên tạc được sự thật lịch sử ấy, và sự thật đã chứng minh ngày 16 tháng 12 năm 2018, sau nhiều năm xét xử trong tòa án của Campuchia dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc đã chính thức ra phán quyết tuyên án tù chung thân đối với các tên đầu sỏ của chế độ Khmer Đỏ Campuchia phạm tội ác chống lại loài người, tội ác chiến tranh, tội ác diệt chủng.
Phán quyết của tòa án đặc biệt đã trả lại công bằng, công lý cho nhân dân Campuchia.

Đánh giá cao những kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm của Thanh tra Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đồng tình với một số nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng thanh tra Công an Nhân dân trong 6 tháng cuối năm. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, thời gian.

Trong Công an nhân dân. Đoàn công tác do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, chiều nay đã có buổi làm việc kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Tuyên Quang. Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng Công an Tuyên Quang đã chủ động nắm chắc tình hình, phòng ngừa và đấu tranh quyết liệt với mọi âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch phản động và các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, đảm bảo giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của địa phương.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, biểu dương những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Tuyên Quang.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín lực lượng công an tuyên quang đã chủ động nắm chắc tình hình phòng ngừa và đấu tranh quyết liệt với mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch tệ nạn xã hội của địa phương